Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tính tới 18 giờ chiều nay, cả nước ghi nhận thêm 17 ca mắc mới.
Trong 288 ca mắc đến 18 giờ ngày 7 tháng 5, có số ca điều trị khỏi là 233 ca, chiếm 81%.
Số ca dương tính với SARS-CoV-2 là 34 ca, chiếm 12%.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần 1 với SARS-CoV-2 là 14 ca, chiếm 5%.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần hai trở lên với SARS-CoV-2 là 7 ca, chiếm 2%.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 20.942 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 169 người, chiếm 1,4%.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác 6.400.